Thưa quý vị, chỉ riêng trong ngày hôm qua 22 tháng 3, Việt Nam đã có thêm 19 ca mới mắc COVID-19, nâng tổng số ca mắc tại Việt Nam lên 113 ca. Trong đó, ca thứ 100 là nam bệnh nhân, địa chỉ ở quận 8 thành phố Hồ Chí Minh.
Tại khu cách ly Đồng Tháp phát hiện được 4 trường hợp dương tính với SARS-CoV-2.
Đều là hành khách trên chuyến bay của hãng hàng không Vietnam Airlines số hiệu VN 0050 từ Anh về sân bay Cần Thơ.
Tại khu cách ly Trà Vinh, phát hiện hai trường hợp dương tính là hành khách trên chuyến bay của hãng hàng không AirAsia.
Số hiệu AK 575 từ Malaysia về tới sân bay Cần Thơ.
Bệnh nhân thứ 107 là.
Con gái và sống cùng bệnh nhân 86.
Các bệnh nhân 108, 110, 111, 112, 113 là du học sinh từ Mỹ, Pháp và Anh trở về.
Đi các chuyến bay VN 054, GL 571, VN.
Bệnh nhân 109 là giảng viên một trường đại học của Anh, về Việt Nam trên chuyến bay TG.
Hiện các bệnh nhân đều được cách ly theo dõi và trong tình trạng sức khỏe ổn định.
Thưa quý vị, Sở Y tế Đà Nẵng đã công bố kế hoạch tổ chức tiếp nhận, cách ly y tế đối với người nhập cảnh từ các quốc gia.
Vùng lãnh thổ có dịch COVID-19 vào Việt Nam giai đoạn 2.
Số lượng dự kiến là 453 người.
Công dân Việt Nam trở về nước trên địa bàn Đà Nẵng sẽ được cách ly tại Trung tâm huấn luyện dự bị động viên Đồng Nghệ.
Và tại Trung tâm Bồi dưỡng An ninh Quốc phòng, Trung đoàn BB.
Sở Y tế Đà Nẵng đề nghị Trung tâm Y tế Hòa Vang.
Trung tâm Y tế quận Liên Chiểu cử mỗi đơn vị hai cán bộ thường xuyên theo dõi.
Phun thuốc khử trùng và hướng dẫn quản lý chất thải tại các khu cách ly tập trung này theo quy định.
Đồng thời mỗi đơn vị cử một tổ y tế gồm một bác sĩ, hai điều dưỡng để phối hợp với lực lượng quân y Bộ Chỉ huy Quân sự thành phố.
Theo dõi kiểm tra sức khỏe cho công dân.
Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tp Đà Nẵng được yêu cầu thực hiện lấy mẫu xét nghiệm các trường hợp cách ly theo quy định.
Tiếp tục với các tin tức về an ninh trật tự.
Đăng tải thông tin sai sự thật trên mạng Facebook cá nhân, Phạm Thị Hồng Trinh sinh năm 1981.
Trú tại xóm 3C, xã Khánh Nhạc, huyện Yên Khánh, tỉnh Ninh Bình, vừa bị xử phạt hành chính 15 triệu đồng.
Trước đó, Trinh đã đăng thông tin sai sự thật về việc chữa bệnh mang quan điểm nhận thức cá nhân nhằm câu view, câu like, gây hoang mang dư luận.
Tại cơ quan công an, Phạm Thị Hồng Trinh đã nhận thức được hành vi của bản thân là vi phạm các quy định của pháp luật.
Đồng thời xóa bài viết và cam kết không đăng tải thông tin sai sự thật về dịch COVID-19.
Tám đối tượng đều ở phường Phổ Thạnh, thị xã Đức Phổ có hành vi chống người thi hành công vụ, là một đối tượng có hành vi cố ý làm hư hỏng tài sản.
Vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an thị xã Đức Phổ, tỉnh Quảng Ngãi khởi tố.
Các đối tượng chống người thi hành công vụ gồm Nguyễn Thị Tám, Phạm Thị Hường, Hồ Ngọc Sơn, Bùi Thị Hảo, Phạm Thị Tươi.
Nguyễn Thị Thu Thủy, Phạm Tấn Khoa và Võ Tấn Hòa.
Riêng đối tượng Hòa khởi tố thêm hành vi cố ý làm hư hỏng tài sản.
Trước đó vào ngày 13 tháng 3, trong lúc nhà máy xử lý rác thải ở phường Phổ Thạnh triển khai xây dựng các hạng mục để đưa vào sử dụng.
Nhằm xử lý lượng rác tồn đọng, ô nhiễm môi trường trên địa bàn.
Thì nhiều người dân địa phương đã nghe theo lời kẻ xấu kích động, ngăn chặn đập phá tài sản, tấn công lực lượng công an làm nhiệm vụ, làm một số chiến sĩ bị thương.
Vào khoảng 14 giờ chiều qua ngày 22 tháng 3, tại bãi chứa lốp ô tô rộng hàng ngàn mét vuông ở địa bàn phường Phú Lợi.
Thành phố Thủ Dầu Một, tỉnh Bình Dương đã xảy ra một vụ hỏa hoạn nghiêm trọng khiến nhiều tài sản bị thiêu rụi.
Ngay sau khi phát hiện ngọn lửa bùng phát, nhiều người đã cố gắng dập lửa nhưng do lốp xe là vật liệu dễ cháy, trang thiết bị tại chỗ không phát huy được hiệu quả.
Cảnh sát phòng cháy chữa cháy thành phố Thủ Dầu Một đã huy động phương tiện và cán bộ chiến sĩ đến hiện trường để khống chế, ngăn không cho cháy lan sang các nhà xưởng lân cận.
Sau nhiều giờ, ngọn lửa mới được dập tắt. Hiện lực lượng chức năng đang làm rõ nguyên nhân và thống kê thiệt hại do cháy gây ra.